Thưa quý vị, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 162.279 bệnh nhân đã khỏi trên tổng số gần 370.000 ca mắc COVID-19.
Hơn 17,6 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm và dự kiến Việt Nam có thể nhận hơn 16 triệu liều vaccine trong tháng 8 và tháng 9.
Tại tp hcm, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tp hcm HCDC cho biết, đến nay.
Thành phố đã có 93.289 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi bệnh và xuất viện.
Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ ngày 25 tháng 8 đến 12 giờ ngày 25 tháng
Thành phố ghi nhận 50 ca dương tính SARS-CoV-2 mới, trong đó 35 ca tại cộng đồng và 15 ca tại khu vực cách ly.
Đáng chú ý có thêm 23 trường hợp ở ổ dịch Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt 4.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 389 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.342 ca.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 ngày càng có chiều hướng gia tăng và phức tạp.
Hôm nay, ngày 25 tháng 8, Bệnh viện Giã chiến số 4 tại Nghệ An.
Với quy mô hơn 250 giường bệnh đã được kích hoạt và bắt đầu thu dung.
dịch bệnh nhân covid mười chín
Bệnh viện giã chiến số 4 với quy mô hơn 250 giường bệnh.
Được xây dựng trên cơ sở trưng dụng khách sạn Ami, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Ngay sau khi trưng dụng, Sở Y tế Nghệ An đã tích cực phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Bệnh viện Nội tiết tỉnh Nghệ An tiến hành các quy trình xây dựng bệnh viện giã chiến số 4.
Sau khi kích hoạt, Bệnh viện Dã chiến số 4 được giao cho Bệnh viện Nội tiết tỉnh Nghệ An.
Trực tiếp điều hành với 35 y bác sĩ tham gia để điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Việc đưa bệnh viện dã chiến số 4 đi vào hoạt động có ý nghĩa quan trọng.
Đáp ứng yêu cầu đặt ra đối với tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An trong thời điểm hiện nay.
Lực lượng tuyến đầu đang chiến đấu để đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh.
Tuy nhiên, ở những vùng dân cư chưa ghi nhận ca nhiễm covid mười chín.
Hàng ngày vẫn đòi hỏi một cuộc chiến khác thầm lặng.
Nhưng vất vả không kém.
Sự đoàn kết của người dân và chính quyền địa phương là vũ khí quan trọng nhất.
Trong cuộc chiến giữ vững vùng xanh giữa thời điểm dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp.
Đây là kết quả từ sự góp sức tích cực của chính quyền địa phương.
Và của chính mỗi người dân với quyết tâm không để dịch bệnh xâm nhập địa bàn.
Những ngày qua, tiếng loa cầm tay nhắc nhở người dân thực hiện giãn cách xã hội.
Tiếp tục được ông Phạm Văn Tệ, bí thư chi bộ kiêm trưởng thôn Lương Phước.
Xã Hòa Phú, huyện Tây.
Hòa vang lên khắp nơi, nhất là các khu vực có người dân hay qua lại như chợ dân sinh.
Thời gian này, người dân trên địa bàn xã được phép ra ngoài mua hàng hóa thiết yếu.
Qua hình thức sử dụng thẻ đi chợ dân sinh.
Tuy nhiên, tất cả đều đảm bảo khoảng cách an toàn và đảm bảo 5K.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Chúng tôi có cái sự phân công rõ ràng cho từng cái cụm dân cư.
Đối với từng thành viên của tổ Covid cộng đồng của thôn.
Và kể cả lồng ghép đưa vào.
Tổ dân vận mà giao nhiệm vụ cho từng đồng chí trong tổ dân vận.
Mỗi đồng chí phụ trách tối thiểu là 20 đến 30 hộ để mà tuyên truyền vận động.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát tại Phú Yên.
Gia đình bà Lê Thị Châu Nga, xã Hòa Phú không dám ra đường.
Công việc đồng áng bà cũng tạm gác lại.
Biết là khó khăn, nhưng bà quyết tâm ở yên tại nhà, không ra ngoài.
Nếu không có việc gì cần thiết để góp phần giúp địa phương.
Giữ vững vùng xanh an toàn.
Mình cũng chung tay góp sức nhà nước là mình hạn chế ra đường.
Mình cũng giữ khoảng cách với những người lạ.
Giờ là lúa thì nó đơn là nồng mình hạn chế là mình đi cái chen bớt ngư.
Mình đi thăm đông rồi mình về nhà.
Để ngăn chặn dịch Covid-19 xâm nhập vào xã Hòa Phú.
Ngay từ những ngày địa phương có thông báo về nguy cơ dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân xã đã triển khai cùng lực lượng công an, dân quân.
Thành lập nhiều tổ công tác.
Tuần tra tuyên truyền tại các tuyến đường.
Đi vào sâu các ngõ ngách từng hộ dân.
Đặc biệt từ khi thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ đến nay.
Địa phương luôn duy trì lực lượng túc trực tuyên truyền đến từng hộ dân.
Để kiểm soát chặt chẽ người ra, người vào để phòng dịch.
Xã thì cũng đã chuẩn bị cái khu cách ly y tế cộng đồng.
Nhằm mục đích thì để giám sát và xét nghiệm cách ly 7 ngày.
Trước khi đưa vào cách ly.
Tiếp tục tại y tế tại nhà.
Để đảm bảo công tác là tránh hạn chế cái việc phát triển bệnh.
Rồi giải quyết không để lây lan dịch bệnh.
Nhằm kiểm soát cái dịch bệnh trên địa bàn xã.
Với sự chỉ đạo quyết liệt, sự hỗ trợ tích cực của chính quyền địa phương.
Và sự đồng lòng của bà con nhân dân.
Tin rằng xã Hòa Phú sẽ quyết tâm giữ vững địa bàn vùng xanh.
Sẽ góp phần cùng huyện Tây Hòa và toàn tỉnh.
Sớm khống chế được dịch bệnh.
Mang lại cuộc sống bình thường.
sống bình thường cho người chân
Thưa quý vị, nhằm chia sẻ với thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
sáng nay ngày hai mươi năm tháng tám năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2021, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp Sở Giao thông Vận tải đón trên 300 người dân Tây Ninh.
Đang lưu trú tại huyện Nhà Bè và các quận 10, 11, 5, 6.
Và quận 8 tp hcm về Tây Ninh.
Việc tổ chức đảm bảo an toàn.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp.
phòng chống dịch covid mười chín
Trong ngày 25 tháng 8 năm 2021.
Dự kiến sẽ đón 387 người.
Xe xuất phát từ bến xe miền Tây.
Và được chia làm 3 khung giờ.
Cụ thể, 8 giờ xe xuất phát về thị xã Trảng Bàng.
Huyện Gò Dầu, huyện Bến Cầu.
Giờ xe xuất phát về thành phố Tây Ninh.
Thị xã Hòa Thành, huyện Dương Minh Châu.
Và 10 giờ xe xuất phát về huyện Châu Thành.
Huyện Tân Biên, huyện Tân Châu.
Khi được trở về địa phương.
Người dân phải tự theo dõi sức khỏe.
Tại nhà, ít nhất 21 ngày tại nơi lưu trú.
Thực hiện 5K theo quy định.
Gia đình có người thân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về Tây Ninh phải cam kết.
Trong suốt thời gian theo dõi sức khỏe.
Cách ly y tế tại nhà.
Toàn bộ thành viên trong gia đình không được ra khỏi nhà.
Không tiếp xúc với người bên ngoài gia đình.
Được biết, tất cả người đón về được đón về.
Đều đã được tiêm vaccine.
Và xét nghiệm có kết quả âm tính.
Sau 23 ngày không có ca nhiễm mới.
Tại cộng đồng ngày 23 tháng 8.
Thành phố Hải Phòng đã phát hiện.
Một ca mắc mới là trường hợp trốn từ vùng dịch.
Vào thành phố. Trước tình hình đó.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã ban hành văn bản số 58.
Về việc tăng cường công tác kiểm soát.
Người từ vùng dịch vào thành phố.
Theo đó, tại các chốt kiểm dịch.
Kiểm soát chặt chẽ phương tiện qua chốt.
Không để người lọt từ vùng dịch vào thành phố.
Mà không khai báo.
Dừng thực hiện test nhanh sars cov hai.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Cửa ngõ vào thành phố.
Chỉ cho phép những người có giấy xét nghiệm.
Sars cov hai bằng phương pháp rt pcr.
Có giá trị trong vòng 72 giờ.
Xét nghiệm tại địa phương.
Xuất phát hoặc địa phương đi.
Qua trước khi vào Hải Phòng.
Và áp dụng biện pháp cách ly đối với.
Tất cả người đi từ vùng dịch vào thành phố.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế, tự trả kinh phí.
Giao công an thành phố.
Tăng cường thực hiện việc kiểm tra.
Và xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt là đối với các phương tiện.
Chở người trốn vào thành phố.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thành phố Đà Nẵng quyết định tiếp tục.
Dừng mọi hoạt động đến 8 giờ.
Ngày 5 tháng 9 năm 2000.
Đồng thời bổ sung một số hoạt động.
Mà người dân được phép tham gia.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 26 tháng 8.
Đến 8 giờ ngày 5 tháng 9.
Thành phố Đà Nẵng tiếp tục.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quyết định 2788 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Người dân thực hiện nghiêm.
Ai ở đâu, ở đó.
Trong 10 ngày tới.
Thành phố sẽ cách ly theo vùng.
Dựa trên cơ sở xét nghiệm toàn dân.
Đồng thời thành phố cũng bổ sung điều chỉnh.
Một số hoạt động mà người dân được phép tham gia.
Cụ thể, công ty thương mại đầu mối.
Trung tâm thương mại, siêu thị, chuỗi cửa hàng tiện lợi.
Được bố trí tối đa 100% số người làm việc.
Cơ quan nhà nước bố trí 10.
Nhà máy cơ sở sản xuất.
Bố trí 30% số người làm việc.
Thực hiện nghiêm ba tại chỗ.
Đối với người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa.
Giao hàng công nghệ được phép hoạt động.
Từ 6 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid 19.
Và xét nghiệm định kỳ 3 ngày một lần.
Đối với các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Dừng hoạt động.
Được bố trí tối đa ba người.
Để xử lý công việc cần thiết liên quan.
Đến các thủ tục hành chính, tài chính.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục kế hoạch.
Xét nghiệm SARS CoV 2 phù hợp với từng vùng.
Và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Tùy vào tình hình thực tế.
Sẽ có biện pháp khôi phục kinh tế.
Xã hội phù hợp với từng giai đoạn.